Tại Hà Nội, Hội sách mùa thu 2016 do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức đã được khai mạc.
Với sự tham gia của khoảng 60 đơn vị xuất bản, phát hành, bưu chính, giáo dục và đào tạo.
Việc tổ chức Hội sách mùa thu năm 2016 nhằm xây dựng thói quen đọc sách, mua sách trong cộng đồng.
Xây dựng chuỗi hoạt động văn hóa gắn liền với sách mang tính thường kỳ, xuyên suốt.
Tăng cường sự gắn kết chặt chẽ giữa người đọc với sách, hướng tới xây dựng một xã hội học tập.
Một nét đẹp văn hóa trong đời sống xã hội nói chung và thủ đô Hà Nội nói riêng.
Đây là hội sách đầu tiên do Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức theo phương thức xã hội hóa. Đây là lần đầu tiên ngành xuất bản in phát hành và cộng đồng tất cả các ngành liên quan tổ chức cái hội chợ mà bằng nguồn vốn xã hội hóa. Đó là cái điểm đặc biệt đầu tiên của hội chợ lần này. Thế còn cái thứ hai, cái hội chợ lần này cái đặc biệt nữa.
Trong một cái trào lưu mà được xây dựng từ sau quyết định của Thủ tướng Chính phủ là toàn dân xây dựng, xã hội học tập.
Bắt đầu nền tảng xây dựng từ nền tảng là tình yêu với cuốn sách, là xây dựng một xã hội yêu sách và học tập.
Đến với hội sách mùa thu 2016, bạn có thể tìm thấy các ấn phẩm xuất bản mới nhất.
Các đầu sách bestseller được xuất bản theo nhiều chủ đề đa dạng, phong phú.
Thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau như chính trị, pháp luật.
Kinh tế, khoa học công nghệ kỹ thuật, tham khảo, giáo dục, văn học, văn hóa xã hội, tôn giáo.
Nhằm đáp ứng nhu cầu thị hiếu của nhiều đối tượng bạn đọc.
Em thường hay tìm những tác phẩm văn học trẻ, các cây bút văn học trẻ hiện nay.
Nội dung thì phong phú, đa dạng, lối hành văn nhẹ nhàng, phù hợp với lứa tuổi của bọn em.
Và đồng thời cũng đáp ứng được nhu cầu của độc giả nếu như muốn tìm những cuốn sách giải trí nhẹ nhàng. Trong thời gian diễn ra hội sách mùa.

Tại khu vực sân khấu của hội sách sẽ diễn ra các chương trình giao lưu độc giả, tác giả.
Giới thiệu các cuốn sách mới xuất bản.
Hội sách mùa thu 2016 diễn ra từ ngày 9 tháng 9 đến ngày 13 tháng 9 năm 2016.